Tại Đà Nẵng, việc đi chợ bằng phiếu được thực hiện trong những ngày qua.
Tuy có phần bỡ ngỡ với nhiều người nhưng lại được đại đa số người dân ủng hộ.
Tất cả vì một mục tiêu chung là sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Tại các cổng chợ truyền thống, lực lượng chức năng luôn túc trực để kiểm tra phiếu đi chợ của người dân.
Ngày chẵn phiếu màu hồng, còn phiếu màu xanh thì đi chợ vào ngày lẻ.
Trên mỗi phiếu đều có dấu xác nhận của chính quyền địa phương.
Các phiếu đều để chống thông tin nhằm tạo điều kiện cho mỗi người dân chủ động điền vào trước khi vào chợ.
Mỗi hộ dân được phát 5 phiếu tương đương với đảm bảo nhu yếu phẩm trong 15 ngày.
Phiếu sử dụng một lần tại một chợ bất kỳ trên địa bàn.
Cùng với việc phát phiếu, các địa phương đã kịp thời thông tin tuyên truyền để người dân chia tần suất đi chợ hợp lý.
Trong những ngày đầu thực hiện, lượng người có mặt tại các chợ lớn của Đà Nẵng như chợ Hàn, chợ Cồn, chợ Mới đều giảm hơn trước.
Dù không thuận tiện nhưng vì sức khỏe cộng đồng nên phương án này nhận được sự ủng hộ của các tiểu thương.
Không có sao đâu, chẳng thà buôn bán ít xí mà đảm bảo cho mình.
Trước đây chợ có là 8 cổng, bây giờ chỉ tập trung vào hai cổng chính thôi để mà soát xét cái việc thẻ vào chợ.
Qua ngày đầu thực hiện thì tình hình giãn cách nó cũng thể hiện rất là rõ, nó cũng có giảm đi một lượng đáng kể.
Việc thực hiện đi chợ bằng phiếu tại các chợ truyền thống trong những ngày qua được người dân nghiêm túc chấp hành.
Tuy nhiên, thời gian thực hiện sẽ còn kéo dài.
Vì vậy, các cơ quan chức năng cần tiếp tục tuyên truyền để người dân nâng cao ý thức chấp hành phòng bệnh COVID-19 trong tình hình dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp.